Chiều nay ngày 31 tháng 7, sau gần 2 ngày làm việc, phiên tòa xét xử bị cáo Đinh Ngọc Hệ.
Tức Út Trọc, cựu phó tổng giám đốc Tổng công ty Thái Sơn và các đồng phạm đã kết thúc với phần.
Tuyên án của Hội đồng xét xử Tòa án Quân sự Quân khu 7. Theo đó, bị cáo Đinh Ngọc Hệ lĩnh án 12 năm tù giam.
Xét lời khai của các bị cáo và nhân chứng, hội đồng xét xử nhận thấy hoàn toàn có căn cứ kết luận.
Đinh Ngọc Hệ và ba bị cáo phạm tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ như cáo trạng truy tố.
Ngoài ra, bị cáo Hệ còn thực hiện hành vi mua một bằng đại học giả, nhiều lần sử dụng để nâng lương quân hàm.
Có đủ dấu hiệu cấu thành tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Hội đồng xét xử cũng nhận định tính chất của vụ án là rất nghiêm trọng, đã trực tiếp xâm hại đến tài sản công.
Quy định của nhà nước về kinh tế, gây thất thoát ngân sách hơn 1,4 tỷ đồng.
Ảnh hưởng tới uy tín quân đội, do vậy cần phải xử lý nghiêm minh.
Trong số các bị cáo, Đinh Ngọc Hệ đã chỉ đạo trong việc cho thuê, thế chấp xe biển xanh 80A và xe biển quân sự.
Hợp thức hóa xăng dầu kém chất lượng nên phải chịu trách nhiệm cao nhất.
Theo đó, hội đồng xét xử tuyên bị cáo Đinh Ngọc Hệ 10 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ.
Hai năm tù về tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức, tổng hợp hình phạt là 12 năm tù.
Bị cáo Trần Văn Lâm 5 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ.
Bị cáo Trần Xuân Sơn 18 tháng tù nhưng hưởng án treo về tội lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong thi hành công vụ.
Bị cáo Bùi Văn Tiệp 24 tháng tù nhưng cho hưởng án treo về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ.
Bị cáo Phùng Danh Thắm 24 tháng cải tạo không giam giữ về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.